Tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới, Ngân hàng Nhà nước với yêu cầu các loại tiền cũ khi các ngân hàng kho bạc nhà nước nộp về thì phải được phun thuốc khử khuẩn.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các loại tiền cũ khi các tổ chức tín dụng kho bạc nhà nước nộp về phải được phun thuốc khử khuẩn và được lưu giữ một thời gian nhất định trước khi chi ra, tùy vào khả năng cân đối của từng ngân hàng nhà nước chi nhánh.
Các tổ chức tín dụng cũng phải thực hiện khử trùng, sát khuẩn, vệ sinh thường xuyên tại các khu vực giao dịch tiền mặt, kho quỹ và các máy giao dịch tự động ATM, có biện pháp vệ sinh khử trùng tiền mặt thu về trước khi nhập kho cuối ngày hoặc trước khi nộp về ngân hàng nhà nước. Ngoài tăng cường các hoạt động online trong các quy trình, thủ tục giao dịch tiền tệ, tín dụng để hạn chế đi lại và khách hàng phải đến trực tiếp ngân hàng để giao dịch.